Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng cùng 450 đại biểu đại diện cho hơn 26 vạn đảng viên trong Đảng bộ quân đội.
5 năm qua, trong bối cảnh có nhiều khó khăn thách thức do tác động của tình hình thế giới, khu vực trong nước và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Song dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước, với tinh thần đổi mới, sáng tạo, quyết tâm cao.
Đảng bộ quân đội luôn quán triệt cụ thể hóa đường lối, chủ trương, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đoàn kết, nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức.
Có nhiều chủ trương, giải pháp lãnh đạo, hoàn thành toàn diện các mục tiêu, chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10 đề ra.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Đảng bộ quân đội luôn trong sạch vững mạnh, tiêu biểu, quân đội vững mạnh về chính trị, năng lực lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với quân đội. Chất lượng tổng hợp, sức mạnh, trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu của toàn quân được nâng lên.
Trong phiên làm việc ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương sẽ phát biểu chỉ đạo. Đại hội sẽ thảo luận báo cáo chính trị với chủ đề xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch vững mạnh tiêu biểu, xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, một số quân chủng, binh chủng, lực lượng tiến thẳng lên hiện đại. Phấn đấu đến năm 2030, xây dựng quân đội hiện đại, làm nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ.
Phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Sáng nay, Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 18. Tham dự phiên họp có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, các thành viên ủy ban và đại diện các bên trình dự án luật lấy ý kiến.
Phát biểu khai mạc chỉ đạo phiên họp toàn thể, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đề nghị các thành viên ủy ban tập trung thảo luận để đưa ra các quan điểm rõ ràng cũng như cùng các bộ ngành định hướng, tham mưu và tổ chức thực thi.
Trong phiên họp lần này, Ủy ban cần có đánh giá tổng kết về các hoạt động của Ủy ban trong nhiệm kỳ khóa 14.
Trong phiên làm việc đầu tiên, Ủy ban cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS.
Dự thảo luật lần này bổ sung nghĩa vụ của người nhiễm HIV về việc thông báo tình trạng nhiễm HIV của mình với người có quan hệ để phòng ngừa lây nhiễm, giảm độ tuổi được quyền tự nguyện đề nghị xét nghiệm HIV của trẻ em từ đủ 16 tuổi xuống đủ 15 tuổi, miễn phí xét nghiệm HIV đối với phụ nữ mang thai.
Theo ý kiến của một số thành viên ủy ban về nguồn lực phòng chống HIV/AIDS, trong khi có một loạt thách thức thì việc huy động nguồn lực trong nước là cần thiết.
Nguồn quỹ bảo hiểm y tế là nguồn lực chính cho công tác phòng chống HIV/AIDS. Đối với bổ sung xét nghiệm tại cộng đồng và tự xét nghiệm, cần quy định cụ thể hơn về quy định, giá trị, bảo mật.
Về việc xét nghiệm ẩn danh sang định danh cũng cần quy định thận trọng để hạn chế việc người nhiễm né đi xét nghiệm.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã công bố quyết định bổ nhiệm Tổng Giám đốc Kho bạc Nhà nước đối với ông Nguyễn Đức Chi.
Chúc mừng ông Nguyễn Đức Chi được tiến nhiệm, giao trọng trách mới, đại diện lãnh đạo Bộ Tài chính yêu cầu.
Trong thời gian tới, ông Nguyễn Đức Chi tiếp tục trau dồi kiến thức, giữ vững và phát huy truyền thống đoàn kết, nhất trí trong nội bộ.
Chung sức, chung lòng, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước, Bộ Tài chính giao phó.
Đồng thời, tiếp tục tập trung chỉ đạo hệ thống kho bạc nhà nước hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2020 và những năm tiếp theo.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai một số văn bản pháp luật hướng dẫn luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Do ảnh hưởng sức khỏe cộng đồng và là một trong những nguyên nhân gây ra các vấn đề xã hội nghiêm trọng.
Nên rượu bia là loại hàng hóa được hầu hết các quốc gia, trong đó có Việt Nam, đưa vào diện kiểm soát chặt chẽ và không khuyến khích tiêu dùng.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia được Quốc hội thông qua ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Ngay sau đó, Chính phủ, Bộ Y tế và Bộ Công Thương đã tích cực xây dựng các văn bản quy định chi tiết.
Hướng dẫn thi hành và xử lý các hành vi vi phạm, tạo sự đồng bộ của hệ thống pháp luật về phòng chống tác hại của rượu bia.
Hội nghị được tổ chức nhằm bảo đảm các văn bản này đi vào cuộc sống và có tính khả thi.
Góp phần triển khai thực hiện luật một cách đồng bộ, kịp thời, hiệu quả, thống nhất trên phạm vi toàn quốc và các cơ sở pháp luật.
Thưa quý vị, để đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân và doanh nghiệp.
Hãng hàng không Vietjet chính thức khôi phục đường bay khứ hồi kết nối Việt Nam và Hàn Quốc bắt đầu từ ngày 30 tháng 9 tới đây.
Nhằm kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh trong trạng thái bình thường mới.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức phổ biến thực hiện hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động du lịch trên địa bàn.
Ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch khi mở cửa đón khách trở lại.
Các đơn vị kinh doanh dịch vụ.
Du lịch thực hiện đúng các quy định khuyến cáo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức đào tạo, tập huấn, thực hiện đúng quy trình phục vụ, bảo đảm phòng chống dịch, tổ chức tuyên truyền, phổ biến các nội dung phòng bệnh.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia, sáng nay ngày 28 tháng 9, cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy đã 26 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Cả nước hiện không còn bệnh nhân mắc covid mười chín nào có diễn biến nặng.
Trong tổng số 1.074 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 28 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi là 999 ca, số ca còn đang điều trị là 40 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.829 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 272 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.995 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 5.562 người.
Còn trên thế giới, tính đến sáng nay, số ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới đã chạm mốc 1 triệu người, trong khi số ca nhiễm ngày một tăng, chạm mốc hơn 33 triệu ca. Trong đó có hơn 24 triệu 500 nghìn trường hợp đã khỏi bệnh.
Mỹ là quốc gia có số ca nhiễm và tử vong cao nhất thế giới, với hơn 7 triệu ca nhiễm và hơn 209.000 ca tử vong. Xếp sau Mỹ là Ấn Độ và Brazil.
Tại châu Á, Hàn Quốc ghi nhận thêm 50 ca nhiễm mới.
Đây là số ca nhiễm mới theo ngày thấp nhất ở nước này kể từ ngày 11 tháng 8 vừa qua. Số ca tử vong tăng thêm 5 ca lên 406 ca, tỷ lệ tử vong là.
1,72%. Tại Trung Quốc, nước này ghi nhận thêm 21 ca nhiễm mới, toàn bộ các ca nhiễm mới là ca nhập cảnh. Số ca tử vong vẫn ở mức 4.634 ca.
Tại châu Âu, Pháp ghi nhận thêm 11.123 ca nhiễm mới, số ca tử vong tăng thêm 27 ca.
Hy Lạp có ca tử vong đầu tiên trong trại người di cư.
Nạn nhân là công dân Afghanistan sinh sống gần thủ đô Athens.
Liên quan đến nguồn gốc virus, trong cuộc họp báo về đại dịch COVID-19, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khẳng định virus này xuất phát từ tự nhiên.
Ông kêu gọi thúc đẩy hợp tác khoa học, cùng tìm ra giải pháp và đoàn kết quốc tế.
hôm nay là ngày thế giới phòng chống bệnh dạy hai mươi tám tháng chín
tổ chức y tế thế giới who và tổ chức lương thực và nông nghiệp liên hợp quốc vào khuyến nghị việt nam cần đẩy mạnh hợp tác
WHO và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO khuyến nghị Việt Nam cần đẩy mạnh hợp tác đa ngành hơn nữa nhằm gia tăng sự sẵn có, khả năng tiếp cận và khả năng chi trả vaccine phòng dại cho người và động vật.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, từ đầu năm đến nay cả nước xảy ra hơn 10.000 vụ tai nạn giao thông, làm gần 5.000 người tử vong.
Trong 9 tháng của năm nay cả nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng các phương tiện vận chuyển dăm gỗ chở quá khổ, che chắn qua loa khiến cho vương vãi rơi rớt xuống đường đã gây mất vệ sinh môi trường và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn tỉnh Bình Định.
Để chấn chỉnh tình trạng này, Cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định đã tăng cường lực lượng, phương tiện xử lý các vi phạm, đồng thời làm việc với các doanh nghiệp sản xuất, vận chuyển hàng hóa để có giải pháp khắc phục.
Trên các tuyến quốc lộ, đường nội thị, nhất là các tuyến đường nối về cảng Quy Nhơn, bến bãi, đầu mối hàng hóa, không khó bắt gặp những chuyến xe chở đầy dăm gỗ rơi vãi trên đường. Đây là nỗi bức xúc của nhiều người tham gia giao thông.
Nguyên nhân của tình trạng này chính là do sự thiếu trách nhiệm của các đơn vị vận chuyển hàng hóa dăm gỗ trong việc quản lý lái xe khi chở hàng hóa trên đường.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định đã xử lý hơn 940 trường hợp xe chở hàng rơi vãi, quá kích thước thùng xe, phạt tiền trên 2 tỷ 800 triệu đồng.
Bên cạnh việc tăng cường tuần tra xử lý vi phạm, Công an tỉnh Bình Định cũng đã tổ chức nhiều buổi làm việc với các doanh nghiệp xếp dỡ, vận chuyển dăm gỗ, yêu cầu thực hiện theo các cam kết bảo đảm an toàn.
Và một trong những lý do căn bản đang thiếu để ngành công nghiệp thiết yếu này phát triển đó chính là sự đồng bộ.
Và để hiểu hơn về giải pháp đồng bộ cho ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam, mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của truyền hình Nhân dân.
Đây là máy đột dập Amanda và máy hàn robot Panasonic của Nhật Bản, máy uốn P2 Lin Savanini của Ý.
Giá của chúng là nhiều triệu đô la Mỹ.
Mục đích đầu tư chính của doanh nghiệp là có thể tạo ra những sản phẩm cơ khí chất lượng cao.
Để từ đó trở thành doanh nghiệp vệ tinh, cung cấp những sản phẩm công nghiệp hỗ trợ cho các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp FDI.
Cái việc mà đầu tư về máy móc hay là đầu tư về con người cho ngành công nghiệp phụ trợ thì nó phải là một cái đầu tư dài hạn.
Vì cái lợi nhuận thì cũng không cao nên là cái việc phải đi đường dài trong khấu hao trong 10, 12 năm thì mới đảm bảo được yêu cầu.
Doanh nghiệp này đã có lịch sử.

Mươi năm thì họ đã thấy tiềm năng của ngành công nghiệp hỗ trợ.
Hiện tại họ đã là nhà cung cấp một số linh kiện cho Toyota Việt Nam. Tuy nhiên, ngành nghề này vẫn không thể phát triển như kỳ vọng.
Giá thuê đất của chúng ta tương đối là cao và các thủ tục hành chính đi kèm cũng tương đối là phức tạp.
Vấn đề nữa theo tôi nghĩ đó là các cái khoản mà tài chính, các cái nguồn vốn ngân hàng để đầu tư cho ngành công nghiệp phụ trợ Hà Nội không phải là nhiều.
Chúng ta có ưu tiên một vài đâu đó thôi, nhưng vấn đề về lãi suất, các cái chi phí.
Đối với ngân hàng chúng ta vẫn còn cao.
Nhìn nhận một cách khách quan, chính phủ và các cơ quan hữu trách đã có những chính sách để hỗ trợ thúc đẩy ngành công nghiệp này.
Nhưng đã đủ để tạo đòn bẩy để công nghiệp hỗ trợ phát triển hay chưa thì lại là câu chuyện khác.
145 là thực sự cần thiết, tức là trong cái nghị quyết thì cũng đã quy định rất là rõ là giao nhiệm vụ cho Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước là xây dựng cơ chế bù chênh lệch lãi suất.
Khi mà các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ sản xuất.
Cái sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ưu tiên phát triển thì được bù lãi suất với cái mức tối đa là 5%.
Chủ trương và chính sách này đi vào cuộc sống thì nó sẽ làm cho các cái bộ mặt của doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam khởi sắc.
Cuối cùng cũng xin được chia sẻ với quý vị một thông tin.
Đó là mới đây, Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Samsung Việt Nam vừa ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác ba bên.
Về chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tại tỉnh Bắc Ninh.
Đây là nền tảng thúc đẩy sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam nói chung và tỉnh Bắc Ninh nói riêng.
Góp phần nâng cao năng lực, tạo liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp nước ngoài, từ đó tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Thưa quý vị, dự kiến từ nay đến cuối năm sẽ có thêm trái bưởi của Việt Nam được phía Hoa Kỳ hoàn thành các thủ tục để xuất khẩu vào thị trường này.
Đồng thời cũng sẽ có bưởi chùm của Hoa Kỳ được phía Việt Nam chấp thuận cho phép nhập.
Thưa quý vị, liên quan đến sự việc gây ô nhiễm môi trường.
Xảy ra tại nhà máy chế biến mủ cao su Phúc Đặng Gia ở xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Tri cục Bảo vệ môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các ngành liên quan và chính quyền địa phương.
Kiểm tra hoạt động của nhà máy và đề nghị khẩn trương khắc phục triệt để, chậm nhất là đến ngày 15 tháng 10 tới đây.
Đoàn kiểm tra ghi nhận nỗ lực khắc phục của nhà máy chế biến cao su Phúc Đặng Gia khi bật chế độ xử lý mùi bằng công nghệ ozone. Ngoài ra, nhà máy còn lắp nắp đậy.
Các hầm chứa xác mủ thừa làm mương dẫn nước tại các hầm chứa mủ đông.
Các cái hạng mục nhà kho thì hiện nay về cái mủ tạp thì như vậy là nó sinh ra cái mùi khí thải, khí hôi, cho nên là nhà máy cũng đã bắt đầu đầu tư kho.
Và sắp tới cũng sẽ cố gắng là hoàn thiện cái phần để mà chứa cái mủ đông mủ tạt để đảm bảo về cái mùa khô.
Mặc dù đã nỗ lực khắc phục nhưng tại các hầm chứa xác mủ đông của nhà máy vẫn chưa được xây kín.
Để chống phát tán mùi hôi ra khu dân cư.
Để xử lý nguy cơ gây ô nhiễm môi trường không khí, huyện Sông Hinh đề nghị Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Phú Yên.
Lấy mẫu kiểm tra khí thải sau sản xuất mủ cao su để có kết luận chính xác, thông báo cho người dân yên tâm, ổn định cuộc sống.
Chỉ còn ít ngày nữa là tới Tết Trung Thu, thời điểm tiêu thụ lượng bánh trung thu nhiều nhất trong năm.
Chính vì thế, để bảo đảm an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng, cùng với nhiều địa phương.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã thành lập 3 tổ kiểm tra, giám sát chất lượng bánh trung thu.
Kiểm tra hồ sơ sản phẩm, điều kiện bảo quản an toàn thực phẩm đối với các cơ sở sản xuất bánh.
Trong hơn một tuần qua, các tổ đã tiến hành kiểm tra giám sát mặt hàng bánh trung thu tại cửa hàng sản xuất kinh doanh.
Các chợ với nội dung kiểm tra tập trung vào các thủ tục hành chính như giấy đăng ký kinh doanh.
Bố trí khu vực kinh doanh sản phẩm, nhãn sản phẩm, hạn sử dụng, hồ sơ công bố sản phẩm, nguồn gốc xuất xứ.
Điều kiện bảo quản đối với các cơ sở kinh doanh hoặc chế biến, vận chuyển đối với các cơ sở sản xuất bánh.
Tại thì chưa phát hiện ra cái vụ việc nào mà làm mất an toàn thực phẩm đối với cái sản phẩm trung thu nói chung và các cái công tác khác. Tuy nhiên nếu mà thực hiện không nghiêm túc thì chúng tôi cũng sẵn sàng làm triệt để và không loại trừ có thể là rút giấy phép kinh doanh hoặc là đề xuất thu hồi cái giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm nếu mà vi phạm nó đạt mức độ như vậy. Tại mỗi điểm kiểm tra, đoàn công tác đã lấy mẫu ngẫu nhiên một vài sản phẩm của cửa hàng để dán nhãn xét nghiệm.
Bởi hiện nay các cơ sở được chủ động hoàn toàn trong việc công bố chất lượng.
Do vậy, nếu phát hiện vi phạm sẽ phạt nặng từ 30 đến 40 triệu đồng đối với một chỉ tiêu trong một sản phẩm. Nguyên liệu đầu vào thì bên em là không phải là mình.

tại mỗi điểm kiểm tra đoàn công tác đã lấy mẫu ngẫu nhiên một vài sản phẩm của cửa hàng để dán nhãn xét nghiệm

các cơ sở sẽ phạt nặng từ ba mươi đến bốn mươi triệu đồng đối với một sản phẩm
Và Thành đoàn Đà Nẵng phối hợp tổ chức chương trình Trung thu cho em dành cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng. Nhiều phần quà có ý nghĩa đã được dành tặng cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Ngoài ra còn có nhiều phần quà dành cho các em nhỏ điều trị ngoại trú.
Đây là hoạt động thiết thực, giàu tính nhân văn nhân dịp Tết Trung thu nhằm động viên các bệnh nhi đang điều trị vượt qua khó khăn, yên tâm điều trị bệnh.
Thưa quý vị, nếu như những đợt tuyên truyền phổ biến về những quy định khai thác thủy sản và trang bị kiến thức về tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Tạo điều kiện thuận lợi giúp cho ngư dân yên tâm bám biển, thì hoạt động cảnh sát biển tặng cờ Tổ quốc cho các phương tiện vươn khơi không chỉ tiếp thêm ý chí.
Niềm tin cho bà con ngư dân mà còn góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đảo Bạch Long Vĩ, nơi tàu cá của ngư dân các tỉnh thành đánh bắt trên vịnh Bắc Bộ tập trung về tránh trú bão, tiếp nhiên liệu.
Mua bán thủy hải sản, nghỉ ngơi hay sửa chữa ngư lưới cụ sau nhiều ngày lênh đênh.
Đây cũng là nơi mà lực lượng cảnh sát biển có thể tiếp cận nhanh nhất và nhiều ngư dân nhất.
Nói chung là vào âu cảng thì các kiểm ngư và cảnh sát bể thì cũng tạo điều kiện cho những dân ngư dân của các em. Nhắc nhở, chỉ dẫn cụ thể đến từng lượt tàu cá đi và đến Bạch Long Vĩ về vùng đánh bắt, đưa ra khuyến cáo không được vi phạm.
Phát tờ rơi về những quy định cụ thể, thiết thực đối với ngư dân.
Đồng thời tặng túi thuốc y tế, áo phao cứu sinh và thay những lá cờ đã cũ trên từng tàu cá.
Đó là những việc làm thường xuyên của các chiến sĩ cảnh sát biển với ngư dân, qua đó giúp cho tình quân dân thêm gắn bó.
Thời gian trước đây thì như các đồng chí đã biết là do cái dịch Covid-19 cho nên là các hoạt động mà đến với ngư dân, đến với cái vùng đảo tiền tiêu cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên đây là cái thời điểm chúng tôi xác định là cái thời điểm rất tốt, rất phù hợp.
Chúng tôi sẽ đẩy mạnh, tăng cường công tác tuyên truyền, hỗ trợ đồng bào ngư dân ở đánh bắt ở vùng biển xa và các cái vùng đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Đồng hành với ngư dân là mục đích những chuyến đi của các tàu cảnh sát biển đến các huyện đảo, xã đảo, đến từng âu tàu.
Tiếp cận với nhiều nhất những ngư dân đang ngày đêm bám biển.
Đó cũng là cách nhanh nhất để lực lượng cảnh sát biển đưa kiến thức pháp luật.
Các quy định về đánh bắt hải sản đến ngư dân.
Để họ nắm được và tuân thủ mỗi khi ra khơi.
Trong phần tin quốc tế, lệnh cấm sử dụng TikTok ở Mỹ bị chặn trước khi có hiệu lực.
Các hãng hàng không châu Âu giảm giá vé kích cầu du lịch.
Sáng nay, một thẩm phán Mỹ tại Washington đã chặn lệnh cấm của chính quyền Mỹ liên quan.
Tới ứng dụng chia sẻ video TikTok của Trung Quốc ngay trước thời điểm lệnh này có hiệu lực.
Theo đó, Apple và Google sẽ phải gỡ bỏ ứng dụng trên khỏi kho trực tuyến tại Mỹ.
Một thẩm phán của tòa án quận Columbia đã đưa ra phán quyết trước 3 tiếng rưỡi lệnh cấm tải TikTok có hiệu lực.
Phán quyết cho phép ứng dụng TikTok có mặt trên các cửa hàng ứng dụng tại Mỹ.
Để tránh lệnh cấm. TikTok đã đàm phán trong nhiều tháng để đạt được thỏa thuận với công ty công nghệ.

Xoa dịu những lo ngại về an ninh quốc gia.
Đầu tháng này, TikTok đạt được thỏa thuận với Oracle và Walmart để tạo ra một công ty mới.
Trong đó, các công ty công nghệ Mỹ sẽ cùng sở hữu 20% cổ phần và ByteDance sẽ sở hữu 80% cổ phần còn lại.
Tuy nhiên, thỏa thuận này hiện đang gây nhiều tranh cãi.
Tổng thống Donald Trump tuyên bố sẽ ngăn chặn mọi thỏa thuận cho phép tập đoàn ByteDance.
Giữ lại các quyền kiểm soát đối với ứng dụng này.
Các biện pháp hạn chế đi lại được nhiều nước áp đặt.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Đã đẩy cho các hãng hàng không vào tình trạng đình trệ trong thời điểm đầu năm 2000.
Hoạt động hàng không khởi sắc một chút trong giai đoạn mùa hè.
Tuy nhiên, tình trạng hiện tại của các hãng hàng không châu Âu lại đang dần suy giảm.
Các hãng hàng không châu Âu đang giảm giá vé để thu hút hành khách.
Và lấp chỗ trống cho những máy bay vẫn đang hoạt động.
Trong tháng 8, giá vé giảm 15% từ Anh, Pháp, Đức và Hà Lan tới các điểm đến ở Nam Âu.
Bên cạnh việc giảm giá vé, các hãng hàng không còn tập trung vào khai thác những tuyến bay.
Mang lại nhiều lợi nhuận nhất.
Tuy nhiên, việc tái áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại và cách ly có thể ngăn chặn nỗ lực này.
Các chuyên gia kinh tế Thái Lan dự báo doanh thu bánh trung thu năm nay ở nước này.
Nhiều khả năng sẽ chỉ vào khoảng 800 triệu bạt.
Tương đương với khoảng 25,3 triệu đô la Mỹ, giảm 15,8% so với cùng dịp này vào năm ngoái.
Nguyên nhân là do đại dịch COVID-19.
Đã gây ảnh hưởng đến sức mua của các hộ gia đình.
Các nhà sản xuất bánh trung thu cũng sẽ chịu thiệt hại không kém.
Đặc biệt là các nhà sản xuất bánh trung thu xa xỉ.
Vốn tập trung vào đối tượng khách hàng là khách du lịch nước ngoài, đặc biệt đến từ Trung Quốc.
Theo một số chuyên gia, giá vàng trong tuần này có thể chứng kiến một đợt biến động mạnh.
Trước khi trở lại với quỹ đạo bình thường.
Với nhiều nhà phân tích, chưa khi nào việc dự đoán giá vàng lại khó như thời điểm hiện tại.
Theo khảo sát mới nhất của Kitco.
Giá vàng tuần này có thể biến động mạnh do chưa thể dự đoán xu hướng tăng hay giảm rõ rệt.
Nhà phân tích của phố Wall tham gia khảo sát.
Thì có 38% dự đoán giá vàng tăng, 31% cho rằng giảm.
Và 31% nhìn nhận thị trường vàng sẽ giữ giá ở một mốc nhất định.
Trong khi đó, tại một cuộc thăm dò với 2.391 nhà đầu tư.
Có khoảng 50% số người được hỏi dự báo giá vàng sẽ đi lên.
Ý kiến cho rằng giá vàng sẽ giảm.
Và 15% giữ quan điểm trung lập.
Khi dự báo giá sẽ đi ngang.
Đáng chú ý, đây cũng là lần đầu tiên cho thấy tâm lý ủng hộ giá vàng tăng lại thấp như vậy kể từ đầu năm.
Đối với nhiều nhà phân tích, sự biến động của đồng đô la Mỹ.
Có thể sẽ tiếp tục quyết định xu hướng của giá vàng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.